Đồn biên phòng cửa khẩu Chima, Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trẻ sơ sinh đưa sang Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 8, hai đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Trâm sinh năm 1997 và Ngô Duy Khang sinh năm 1991 bị bắt giữ khi đang bế một trẻ sơ sinh tìm đường vượt biên sang Trung Quốc.
Các đối tượng khai nhận nhận cháu bé từ một người phụ nữ tên Châu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để sang Trung Quốc giao cho một người đàn ông lấy 50 triệu đồng.
Vụ việc đang được đồn biên phòng Chima hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cháu bé được bàn giao cho cơ sở bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Lạng Sơn để chăm sóc nuôi dưỡng.